Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, chiều nay đồng chí Tập Cận Bình.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã tham dự lễ khánh thành Cung hữu nghị Việt Trung.
Cùng hữu nghị Việt Trung là công trình của tình hữu nghị Việt Nam Trung Quốc.
Công trình được xây dựng trên khuôn viên rộng 3,3 hectare, diện tích xây dựng gần 14 m hai.
Với kiến trúc bên trong và bên ngoài lấy cảm hứng từ hoa sen, được thực hiện bằng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Trung Quốc.
Và vốn đối ứng của Việt Nam. Sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng, Cung hữu nghị Việt Trung.
Sẽ là nơi tổ chức các hoạt động giao lưu nhân dân, văn hóa, nghệ thuật và hội nghị, hội thảo.
Tại buổi lễ, đồng chí Tập Cận Bình và đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã cùng thực hiện nghi thức.
Trao chìa khóa tượng trưng cùng hữu nghị Việt Trung.
Nhân dịp này, lãnh đạo hai nước đã tiến hành khai trương biển tên Trung tâm Văn hóa Trung Quốc tại Hà Nội.
Sau buổi lễ, đồng chí Tập Cận Bình và đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp gỡ.
Giao lưu với các đại biểu tham dự diễn đàn nhân dân Việt Trung và một số nhân sĩ.
Trí thức có đóng góp tích cực cho quan hệ của hai nước.